Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định điều chỉnh kế hoạch đầu tư công trung hạn vốn ngân sách trung ương trong nước giai đoạn 2016-2020 từ nguồn dự phòng 10% tại các bộ ngành và địa phương.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ điều chỉnh kế hoạch vốn đầu tư công cho các dự án đã được giao kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 của các bộ ngành và địa phương.
cụ thể thủ tướng chính phủ điều chỉnh kế hoạch vốn đầu tư công cho các dự án đã được giao kế hoạch đầu tư công cho các bộ ngành và địa phương
Phố trực thuộc Trung ương căn cứ danh mục dự án và kế hoạch đầu tư trung hạn vốn ngân sách trung ương giai đoạn 2016-2020 điều chỉnh ở trên thông báo cho các đơn vị danh mục và kế hoạch đầu tư, báo cáo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính.